Hiện tại thì châu Âu đang trong tình trạng đáng lo ngại về dịch COVID-19 sau khi Italia ghi nhận hơn 9.000 ca nhiễm và hàng trăm người tử vong.
Trong khi toàn bộ 27 quốc gia Liên minh châu Âu cũng đều đã có trường hợp nhiễm bệnh.
Pháp ghi nhận 1.412 ca nhiễm bệnh và 30 trường hợp tử vong, tăng 286 ca bệnh và 9 ca tử vong chỉ trong vòng 24 giờ qua.
Bộ trưởng Văn hóa Frank Riester là chính trị gia mới nhất của nước này nhiễm virus SARS-CoV-2.
Hiện Pháp đang chuẩn bị cho việc chuyển sang giai đoạn 3 của dịch COVID-19 trong vài ngày tới nhằm giảm thiểu hậu quả.
Còn tại Đức, ngày 9 tháng 3 ghi nhận hai trường hợp tử vong đầu tiên do COVID-19, trong khi số ca nhiễm mới trong ngày đã tăng thêm 20% lên hơn 1.200 ca nhiễm bệnh.
Cùng ngày, giới chức y tế Anh đã xác nhận ca tử vong thứ 5 trong tổng số 319 ca nhiễm COVID-19.
Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết nước này sẽ triển khai thêm nhiều biện pháp để đối phó với dịch bệnh.